Của tỉnh Hà Tĩnh. Trong tối và đêm nay tiếp tục có mưa trên diện rộng, cục bộ vẫn có nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và dông mạnh, kèm theo đó là nguy cơ rất cao về hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật. Sang đến ngày mai mưa giảm hơn, số điểm có mưa vừa mưa to chỉ còn xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Nhưng nhiệt độ ngày mai ở đây sẽ giảm còn khoảng 24 hai mươi sáu độ, trời lạnh.
Ở Quảng Bình và Quảng Trị, mưa nắng gián đoạn, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong giai đoạn nắng mạnh nhất của năm.
Thậm chí có thể ngày mai sẽ là ngày nắng nóng gai gắt nhất của mùa khô.
Khi mà khối không khí ổn định bao trùm khắp Tây Nguyên và Nam Bộ.
Khiến cho ở đây tiếp tục có nắng sớm và kéo dài cho đến hết buổi chiều.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ duy trì ở ngưỡng cao trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, các tỉnh miền Đông, nhiệt độ có thể sẽ phổ biến tới mức 37 ba 38 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ nhiều nơi cũng cao tới mức 35 ba mươi bảy độ.
Trên biển, dưới tác động của tổ hợp hình thái thời tiết gây mưa.
Ở vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ có mưa rào cũng như rông rải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Xuống còn 4 đến 10 km.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp.
Nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ là từ 27 đến 34 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.